Mùa bão lũ thì công tác kiểm tra bảo tồn các di tích, nhất là các di tích xuống cấp luôn được thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam tập trung thực hiện.
Tuy nhiên, chỉ trong hơn một tháng thì liên tiếp các đợt bão lụt đã khiến cho hàng chục căn nhà cổ ở Hội An bị ngập sâu nhiều ngày trong nước.
Và khiến cho chính quyền, người dân cũng như là du khách vô cùng lo lắng.
Căn nhà cổ số 116 Nguyễn Thái Học, phường Minh An, thành phố Hội An của gia đình ông Nguyễn Văn Hòa.
Trong vòng hơn một tháng qua đã phải trải qua 3 lần ngâm trong nước lũ do ảnh hưởng của cơn bão số 9 đến bão số 12.
Dù căn nhà có nền móng khá cao nhưng vẫn bị ngập sâu hơn 0,5 mét, làm các cây cột gỗ, tường nhà bị ngấm nước nặng.
Phần mái cũng xuất hiện nhiều vị trí rột nước.

Đồng thời triển khai công tác chống đỡ, gia cố các vị trí xuống cấp, tổ chức che chắn đóng cửa và lắp đặt biển báo khu vực nguy hiểm bên ngoài một số di tích đã xuống cấp.
Trước khi các cơn bão, thành phố đã cho Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa phối hợp với các ngành chức năng.
Khảo sát toàn bộ các cái di tích trong khu phố cổ và đã chọn những cái di tích mà có nguy cơ xuống cấp hoặc là có nguy cơ ngã đổ khi có bão, có lũ.
Để mà thực hiện cái biện pháp chằng chống. Đến nay một số cái di tích.